Tại Hà Nội có những thời điểm nhiệt độ ngoài trời hơn 40 độ C khiến cho bất cứ ai tham gia giao thông cũng đều cảm thấy vô cùng mệt mỏi.
Thế nhưng giữa cái nắng như đổ lửa, lực lượng cảnh sát giao thông vẫn phải căng mình thực hiện nhiệm vụ điều tiết giao thông tại các nút giao thông trọng điểm.
Cảm phục trước tinh thần trách nhiệm của mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân, khắc phục mọi khó khăn vì nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Vì cuộc sống bình yên của nhân dân, cư dân mạng đã chia sẻ, loan tỏa mạnh mẽ những hình ảnh đẹp và chân thực về các cán bộ chiến sĩ công an trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Hình ảnh những cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông cháy sạm da, bám đường giữa trưa nắng.
Trong đó, những nữ cảnh sát giao thông cũng đã có mặt trên các cung đường để làm nhiệm vụ, kể cả những ngày nắng nóng đỉnh điểm.
Sự khắc nghiệt của thời tiết khiến nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông khó khăn hơn rất nhiều.
Đòi hỏi cán bộ chiến sĩ sẽ phải cố gắng với tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Vất vả, khó khăn là vậy, thế nhưng hình ảnh những chiến sĩ cảnh sát giao thông nở nụ cười thân thiện dưới cái nắng chói chang giữa giờ làm nhiệm vụ khiến cư dân mạng thực sự cảm phục.
Những khoảnh khắc chân thực trong quá trình làm nhiệm vụ của các cán bộ chiến sĩ được cộng đồng mạng ghi lại, chia sẻ, lan tỏa mạnh mẽ.
Chịu đựng khói xe, tiếng ồn cộng với nắng nóng đỉnh điểm như những ngày qua.
Cảm phục tinh thần.
Của các chiến sĩ cảnh sát giao thông vẫn luôn bám trụ mặt đường và làm tròn nhiệm vụ của mình.
Thực sự rất xúc động. Xin đừng nói rằng công việc họ được phân công thì phải làm thế.
Giữa cái nắng nóng hơn 40 độ, đang trong nhà chạy ra ngoài đường mấy phút đã cảm thấy cực hình.
Nói gì đến việc đứng thực hiện nhiệm vụ 3 đến 4 tiếng ngoài trời.
Điều kiện thời tiết càng khắc nghiệt, tình hình giao thông càng phức tạp.
Dù mưa bão hay nắng cháy.
Bất cứ hoàn cảnh nào, các cán bộ chiến sĩ cũng có mặt và thực hiện nhiệm vụ điều tiết giao thông.
Chia sẻ những hình ảnh này, đông đảo cư dân mạng cũng cho rằng.
Ở đâu đó có thể có những cá nhân, những trường hợp tiêu cực.
Nhưng không thể phủ nhận tinh thần trách nhiệm của các chiến sĩ cảnh sát giao thông nói riêng.
Lực lượng công an nhân dân nói chung luôn cố gắng, nỗ lực vượt lên mọi khó khăn.
Đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Còn đây là bức ảnh có tên Những người chiến sĩ của nhân dân.
Của tác giả Nguyễn Tiến Anh chụp khoảnh khắc chiến sĩ cảnh sát cơ động nén đau.
Ngăn bé trai cắn lưỡi khi có dấu hiệu co giật.
Ảnh được chụp tại sân vận động Thiên Trường, Nam Định.
Bức ảnh cũng vừa đạt giải cao nhất khoảnh khắc báo chí năm 2015.
Và đang được cư dân mạng tiếp tục chia sẻ rộng rãi.
Cộng đồng mạng cho rằng dù chỉ là một khoảnh khắc.
Nhưng đã để lại hình ảnh đẹp về người chiến sĩ.
Trong lòng nhân dân, đúng với tinh thần công an nhân dân.
Vì nhân dân phục vụ.
Tác phẩm đã bắt chọn khoảnh khắc đầy nhân văn.
Trách nhiệm của các chiến sĩ công an nhân dân.
Một hành động mang thật nhiều ý nghĩa.
Không chỉ trên mặt trận phòng chống tội phạm.
Mà trong cuộc sống đời thường.
Tinh thần vì nhân dân phục vụ của các chiến sĩ vẫn luôn tỏa sáng.
Nhìn lại bức ảnh này lại thấy xúc động.
Đúng như cái tên mà tác giả đã đặt.
Những người chiến sĩ của nhân dân.
Những người chiến sĩ công an hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Và nhận về mình những hy sinh.
Cư dân mạng đánh giá cao và cho rằng.
Bằng những việc làm cụ thể.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an đã thể hiện được tinh thần trách nhiệm.
Hết lòng vì sự bình yên, vì nhân dân phục vụ.
Những hình ảnh đẹp không chỉ được chia sẻ trên báo chí.
Trên mạng xã hội.
Mà ý nghĩa hơn.
Những hình ảnh đó sẽ in đậm và được lưu giữ trong trái tim của người dân.
Câu chuyện về cán bộ thôn tại xã Ba Nang, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Tiến hành thu lại 50.000 đồng một nhân khẩu.
Từ số tiền hỗ trợ dịch COVID-19.
Với lý do bồi dưỡng cán bộ thôn uống nước.
Và chia cho những hộ dân không thuộc diện hỗ trợ.
Gây nóng trên cộng đồng mạng.
Bình luận về câu chuyện này trong tiểu mục Cư dân mạng hôm qua.
Cư dân mạng cho rằng.
Cần phải xử lý nghiêm khắc và xem đây là bài học đối với các cán bộ.
Trong việc thực thi các chế độ, chính sách đối với người nghèo.
Hãy tiếp tục đồng hành, tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage chính thức của truyền hình Công an Nhân dân.
Chia sẻ cảm nhận của bạn về những hình ảnh đẹp.
Của người chiến sĩ công an đang được cộng đồng mạng lan tỏa.
Từ năm 2004, ngày 14 tháng 6 hàng năm đã được Tổ chức Y tế Thế giới.
Hiệp hội Chữ thập đỏ và Trăng lưỡi liềm đỏ.
Quốc tế, Hội Truyền máu Quốc tế và Liên đoàn Quốc tế.
Các tổ chức người hiến máu chọn là ngày quốc tế người hiến máu.
Là ngày mà thế giới tôn vinh những người đã tình nguyện hiến máu.
Cho đi món quà quý giá nhất mà không đòi hỏi sự đền đáp.
Tại Việt Nam từ năm 2008, các hoạt động kỷ niệm.
Ngày Quốc tế người hiến máu đã được Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Vận động hiến máu tình nguyện tổ chức hàng năm.
Nhằm tri ân và biểu dương những tấm gương hiến máu.
Và vận động hiến máu tiêu biểu trên khắp mọi miền đất nước.
Vậy làm thế nào để thông qua những hoạt động này?
Lan tỏa ý nghĩa, nghĩa cử cao đẹp về tinh thần hiến máu.
Cứu người tới mỗi người dân Việt Nam.
Ngay sau đây, phóng viên INTV đã có cuộc trao đổi.
Với tiến sĩ Bạch Quốc Khánh, Viện trưởng Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Trong tháng 3 và tháng 4 năm hai nghìn.
Thời điểm người dân thực hiện các giải pháp giãn cách xã hội.
Do ảnh hưởng bởi dịch bệnh covid mười chín.
Đã xảy ra tình trạng khan hiếm máu trong điều trị cho người bệnh.
Dù các đợt tiếp nhận hiến máu tình nguyện lưu động.
Không thể tổ chức thực hiện được.
Song vẫn có hàng ngàn người tự nguyện tìm đến các bệnh viện trên cả nước.
Để hiến máu cứu người.
Trong đó, lực lượng công an đóng vai trò rất lớn.
Trong phong trào hiến máu tình nguyện.
Tạo nên sức lan tỏa mạnh mẽ trong quần chúng nhân dân.
Mà đối với nhiều đơn vị trong công an nhân dân.
Đó còn là ngày hội, là hoạt động vì cộng đồng được tổ chức thường xuyên.
Chỉ tính riêng trong tháng 4.
Công an mỗi đơn vị địa phương đã hiến tặng.
Từ hơn 1.000 cho đến 5.000 đơn vị máu.
Phục vụ công tác điều trị.
Vâng, xin được cảm ơn tiến sĩ Bạch Quốc Khánh.
Đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi hôm nay.
Hôm nay cũng là ngày quốc tế người hiến máu.
Ở Việt Nam trong những ngày vừa qua.
Đã có rất nhiều hoạt động được Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Vận động hiến máu tình nguyện, tổ chức.
Nhằm tuyên truyền và tôn vinh những người hiến máu tiêu biểu.
Trên toàn quốc.
Xin ông cho biết phong trào này được triển khai như thế nào ạ? Qua các cái buổi mà tôn vinh những người hiến máu tình nguyện, qua những cái giao lưu với những cái người hiến máu tình nguyện thì một trong những cái truyền thông mạnh mẽ nhất là người ta.

Phương cũng làm những công việc đó để tôn vinh những cái người hiến máu tiêu biểu của bản thân địa phương mình, và cũng thực sự là nó cũng mang lại cho họ một cái niềm tự hào và họ cảm thấy rằng là họ được tôn trọng.
Và họ cảm thấy rằng là những cái việc làm.
Vì nhân đạo của họ.
Những cái việc làm thiện nguyện của họ.
Đã được Đảng, Nhà nước.
Rồi thì chính phủ.
Và nhân dân hết sức là coi trọng.
Hiến máu thường xuyên vì một thế giới khỏe mạnh hơn.
Đây chính là thông điệp của Ngày Quốc tế Người hiến máu.
Được Tổ chức Y tế Thế giới lựa chọn.
Vậy ông có thể cho biết ý nghĩa của thông điệp này là gì ạ?
Hiến máu thường xuyên ở đây là gì?
Là cứ mỗi một năm.
Định kỳ anh hiến tối thiểu là một lần.
Cũng có những người một năm hiến hai lần.
Cũng có những người một năm hiến 3 lần.
Ví dụ như trong cái đoàn hiến máu tình nguyện.
Ngày hôm qua chẳng hạn.
Thì có một anh.
Anh mới tham gia hiến máu tình nguyện.
Khoảng độ 13 năm thôi.
Nhưng mà đã hiến 58 lần.
Và anh nói rằng là cứ trung bình mỗi một năm.
Nếu điều kiện cho phép là anh hiến 4 lần.
Thế thì hiến máu như vậy.
Chúng tôi gọi là hiến máu thường xuyên.
Thế thì cái hiến máu thường xuyên.

Nó rất là có giá trị.
Và cái máu của người hiến thường xuyên.
Là cái máu chất lượng nhất và an toàn nhất.
Bởi vì như thế này.
Bởi vì là.
Đối với tất cả các cái kỹ thuật.
Hiện đại nhất của chúng ta hiện nay ấy.
Về sàng lọc.
Các cái bệnh lây truyền qua đường truyền máu.
Thì chúng ta vẫn có.
Bằng cái phương pháp phân tử.
Chúng ta vẫn có cái khoảng cửa sổ. Chúng tôi cái khoảng cửa sổ.
Chúng tôi gọi là cái khoảng cửa sổ.
Là cái khoảng mà cái xét nghiệm.
Hiện đại nhất của chúng ta.
Cũng không phát hiện được.
Là cái người đó có bị nhiễm.
Virus lây truyền qua đường truyền máu hay không.
Thế thì nếu mà người hiến máu.
Họ không quan tâm đến cái câu chuyện đó.
Họ không để ý đến câu chuyện đó.
Và họ cứ thế họ đi hiến máu.
Thì chẳng may nó rơi vào cái khoảng cửa sổ đó.
Thì dù chúng ta làm hiện đại bao nhiêu.
Chúng ta cũng không thể nào mà loại trừ được cái.
Cái đơn vị máu đó.
Mặc dù nó đã bị nhiễm.
Virus lây truyền qua đường truyền máu.
Thế chính vì vậy mà.
Không có gì tốt bằng.
Là cái người hiến máu thường xuyên.
trong thời điểm dịch covid mười chín
Đã xảy ra tình trạng khan hiếm máu trầm trọng.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Lực lượng công an cả nước.
Đó cũng là tinh thần trách nhiệm.
Vì nhân dân phục vụ của các chiến sĩ.
Phong trào hiến máu trong Công an Nhân dân.
Đã lan tỏa thông điệp gì?
Tới cộng đồng xã hội thưa ông?
Lực lượng công an là cái lực lượng.
Mà đã tham gia hiến máu gần như năm nào.
Cũng tham gia hiến máu rất là tích cực.
Đặc biệt là các cái trường công an.
Đều tham gia rất tích cực.
Nhưng trong cái dịp vừa rồi.
Không phải chỉ các trường công an.
Mà toàn bộ lực lượng.
Công an từ.
Cảnh sát cơ động đến phòng cháy chữa cháy.
Rồi thì quận rồi huyện.
Rồi thành phố, rồi thị xã, vân vân.
Là tất cả mọi người đều tham gia.
Có thể nói là rất là tuyệt vời.
Khi mà chúng ta thực hiện giãn cách xã hội.
Chúng tôi cũng không thể nào.
Tổ chức như là trước đây.
Để tiếp nhận máu nữa.
Thực sự là những cái ngày đấy cảm thấy nó rất là căng thẳng.
Và rồi thì.
Có những cái chuyện người này nhiễm.
Covid, người kia nhiễm Covid.
Và cái việc mà để đảm bảo cho cái người hiến máu.
An toàn cũng là cả một cái vấn đề.
Có thể nói rằng là trong vòng 2 tuần lễ.
Chúng tôi đã tiếp nhận phải nói là.
Một cái lượng máu vô cùng quý giá.
Từ lực lượng công an.
Và trong những cái.
Trong những cái tuần lễ tiếp theo.
Và thậm chí cho đến tận.
Cuối tháng 5 vừa qua và đầu tháng 6.
Khi mà tôi đi tổ chức hiến máu.
Của Hành trình đỏ Cao Bằng ấy.
Vẫn có gần 400 chiến sĩ công an.
Trong lực lượng công an của Cao Bằng.
Tiếp tục tham gia hiến máu.
Trong các đợt cao điểm khan hiếm máu.
Điều trị cho người bệnh.
Lực lượng công an đã có vai trò rất lớn.
Trong hoạt động tiên phong tình nguyện hiến máu.
Vậy ông có thể cho biết lượng máu tiếp nhận được.
Từ các cán bộ chiến sĩ công an trên cả nước.
Đã đóng góp như thế nào?
Trong việc điều trị cho bệnh nhân.
Có thể nói rằng là chúng tôi đã tiếp nhận.
Khoảng trên 50.000.
Gần 60.000 đơn vị máu.
Đấy là những cái đơn vị máu vô cùng quý giá.
Và những cái đơn vị máu đấy không phải.
Chỉ là ở Hà Nội mà là.
Ở trên cả nước và nó giúp.
Cho cái ngành y tế của chúng tôi.
Một cái lượng máu mà có thể đảm bảo.
Cái nhu cầu khám chữa bệnh.
Và điều trị cho người dân.
Trong cái khoảng thời gian rất là lớn.
Và cái điều đó thì.
Nói thực sự là nó có một cái sức lan tỏa.
Vô cùng lớn. Bởi vì là.
Cái lực lượng công an lúc đó.
Thì không phải chỉ.
Là những làm nhiệm vụ bảo vệ.
An ninh chính trị mà.
Lực lượng công an cũng còn phải dành sức.
Để tham gia vào cái.
Hoạt động chống dịch nữa.
Để thuận tiện hơn cho người dân tìm hiểu và tham gia hiến máu tình nguyện.
Thì tôi được biết là hiện nay.
Thì Viện Huyết học Truyền máu Trung ương đã có.
Một cái ứng dụng mang tên là hiến máu.
Vậy thì ông có thể cho biết là.
Người dân cài đặt và tải.
Cái ứng dụng này trên điện thoại di động thì.
Sẽ có lợi ích như thế nào?
Trong cái việc mà tham gia hiến máu tình nguyện ạ.
Cái ứng dụng này thì cũng.
Phải nói thật sự là hiện nay mới.
Chỉ có thể áp dụng được.
Người hiến máu mà.
Hiến máu ở.
Cái chỗ viện của chúng tôi tiếp nhận được.
Bởi vì cái này nó liên quan đến những.
Thông tin người hiến máu. Cái ứng dụng hiến máu này.
Nó có rất là nhiều.
Các cái chức năng trong đó.
Họ có thể cung cấp cho.
Các cái lý lịch.
Của một cái người hiến máu. Tức là.
Anh đã hiến bao nhiêu lần.
Lần thứ nhất là bao giờ.
Lần thứ hai bao giờ. Rồi thì cái.
Tình trạng sức khỏe của anh những cái lần hiến máu.
Xét nghiệm nó như thế nào và.
Rồi thì bên cạnh đấy.
Nó cũng có những cái thông tin về.
Các cái hoạt động hiến máu nó có thông tin.
Về các cái địa điểm hiến máu và.
Nó có thông tin kể cả những cái.
Lịch mà tổ chức.
Hiến máu. Để cái việc hiến máu trở thành.
Một cái thói quen cũng như là hoạt động thường xuyên.
Đối với mỗi người dân Việt Nam.
Thì ngoài cái việc tuyên truyền.
Ngành y tế thì theo ông các ban ngành.
Đoàn thể, các đơn vị, các tổ chức.
Từ trung ương đến địa phương thì cần có.
Cái kế hoạch tuyên truyền như thế nào.
Để người dân hiểu rõ và.
Nhận thức sâu sắc được cái lợi ích.
Cũng như là cái ý nghĩa nhân văn của.
Hoạt động hiến máu tình nguyện ạ?
Khi mà có sự quan tâm.
Có sự chỉ đạo của các đồng chí.
Lãnh đạo từ.
Cấp trung ương cho đến cấp địa phương.
Từ các cái cơ quan nhỏ.
Các cái công ty cho đến.
Các cái bộ, các cái ngành.
Mà khi các đồng chí lãnh đạo.
Quan tâm chỉ đạo và.
Tham gia thì nói thực sự là.
Tất cả mọi thứ nó cũng trở nên.
Hết sức là dễ dàng. Nếu mà chúng ta làm.
Tốt những cái việc đó thì.
Tất cả mọi thứ sẽ.
Trở nên là đúng theo những cái.
Mục tiêu mà chúng tôi mong muốn cho.
Cái hoạt động hiến máu tình nguyện có nghĩa là.
Chất lượng, hiệu quả và nó sẽ.
Bền vững. Và nếu mà chúng ta làm tốt như vậy.
Thì tôi nghĩ rằng sẽ không xảy ra.
Cái câu chuyện là bị thiếu máu.
Thời vụ như là chúng ta đang gặp phải.
Xin cảm ơn tiến sĩ Bạch Quốc Khánh.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại.
Hy vọng rằng hiến máu sẽ trở thành một thói quen.
Của mỗi người dân vì một xã hội.
Khỏe mạnh và nhân văn vì sức khỏe.
Của chính cộng đồng và chính bản thân mình.